Ngày 20 tháng 5, Tỉnh ủy Hà Nam tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 33.
Về xây dựng và phát triển văn hóa, con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Nhận thức sâu sắc ý nghĩa, tầm quan trọng của nghị quyết số 33.
Đối với sự phát triển của đất nước nói chung và với Hà Nam nói riêng.
Trong những năm qua, Đảng bộ tỉnh Hà Nam luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức.
Thực hiện nghị quyết số 33 nghiêm túc, hiệu quả và đạt được kết quả khá toàn diện, nổi bật.
Nghị quyết được tuyên truyền sâu rộng đến đội ngũ cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Bám sát mục tiêu, quan điểm, nhiệm vụ, giải pháp của nghị quyết.
Để xây dựng kế hoạch hợp với tình hình thực tiễn của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Thưa quý vị, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia năm 2000.
Lào Cai sẽ thực hiện 176 dự án hỗ trợ phát triển sản xuất.
Với mục tiêu giảm tỷ lệ hộ nghèo năm 2024 đạt trên 40%.
Trong 176 dự án hỗ trợ phát triển sản xuất ở tỉnh Lào Cai.
Có 65 dự án liên kết, 111 dự án cộng đồng cấp huyện.
Khai toán kinh phí thực hiện hơn 196.270 tỷ đồng.
Với mục tiêu phấn đấu thông qua các dự án.
Sẽ có 100% các hộ tham gia nắm vững phương thức tổ chức quản lý sản xuất.
Tiếp cận và áp dụng hiệu quả các tiến bộ khoa học kỹ thuật mới vào sản xuất.
Thực hiện liên kết sản xuất.
Chuyển đổi tư duy sản xuất nông nghiệp sang kinh tế nông nghiệp.
Tỉnh Lào Cai phấn đấu ít nhất 80% hộ thuộc đối tượng thụ hưởng.
Tham gia dự án thoát nghèo và vươn lên thành hộ khá giàu.
Phân đấu giải ngân 100% nguồn kinh phí thực hiện dự án hỗ trợ phát triển sản xuất.
Từ đó góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo năm 2024 đạt trên 4.
Trong đó tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn các huyện nghèo giảm từ 7,6% một năm trở lên.
Thời gian qua, nhiều hộ dân trên địa bàn xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Rất bức xúc khi mảnh đất thổ cư mà gia đình họ sinh sống bao đời nay.
Không được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Theo thống kê, hiện có hàng trăm hộ dân chưa được cấp lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có nhiều hộ bị cấp trồng lấn với các hộ khác.
Sự việc này xảy ra sau khi địa phương tiến hành thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để thực hiện đo đạc, chuẩn hóa hồ sơ địa chính.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà đến thời điểm này.
Vẫn chưa cấp lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người dân.
Đề nghị các đơn vị chức năng cần sớm giải quyết để người dân yên tâm sinh sống.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết trong mùa mưa bão.
Nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông đường thủy rất lớn.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã chủ động triển khai các phương án.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 31 bến thủy nội địa.
Bến đò ngang sông với 788 phương tiện đã đăng ký.
Bao gồm 230 phương tiện vận tải hành khách.
Và trên 550 phương tiện vận tải hàng hóa.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã phát hiện.
Lập biên bản trên 10 trường hợp vi phạm.
Xử phạt nộp ngân sách nhà nước gần 40 triệu đồng.
Đồng thời lực lượng chức năng tiến hành yêu cầu ký cam kết.
Và nhắc nhở 100% các chủ phương tiện thủy.
Chủ bến phà, bến đò chở khách sông.
Chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa.
Tuy nhiên, bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng.
Người dân cần tiếp tục nâng cao ý thức, trách nhiệm khi tham gia giao thông đường thủy.
Nghiêm túc thực hiện các quy định bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đường thủy nội địa.
Góp phần hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn giao thông đường thủy xảy ra trên địa bàn.
Nhất là trong mùa mưa bão đang đến gần.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin 16.